Sáng ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Lê Tùng Vân, 92 tuổi.
Trú tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về tội loạn luân.
Bị can Lê Tùng Vân được tại ngoại vì lý do sức khỏe.
Trước đó, qua nguồn tin tố giác về hành vi có dấu hiệu loạn luân của ông Lê Tùng Vân.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An thụ lý điều tra.
Sau thời gian điều tra và có đủ chứng cứ xác định Lê Tùng Vân đã có quan hệ loạn luân với con ruột sống trong hộ là bà Cao Thị Cúc.
Ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến ông Lê Tùng Vân và Tịnh Thất Bồng Lai, trước đó ngày 3 tháng 11 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên án phạt bị cáo Lê Tùng Vân và các đồng phạm trong vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Theo đó, tòa đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Mỗi bị cáo 4 năm tù, Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù và Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hệ lụy của rượu bia thì không chỉ là ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Mà nguyên nhân trực tiếp gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng còn là nguyên nhân của những mâu thuẫn xã hội nghiêm trọng.
Mới đây thì công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Hồng Tâm, 38 tuổi và Bàn Văn Lợi, 29 tuổi.
Để điều tra làm rõ sau vụ truy sát mâu thuẫn trong quán nhậu khiến hai người bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 16 tháng 4, Nguyễn Hồng Tâm đã đến quán nhậu thuộc thôn Đăng Lang, xã Đắc Nhau.
Thì xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với nhóm của Dương Mộng Tâm, 33 tuổi, đang nhậu tại đây.
Sau khi được mọi người can ngăn nên Hồng Tâm đi về. Tuy nhiên do bực tức vì bị Mộng Tâm đánh.
Nên sau đó Hồng Tâm đã rủ thêm Bàn Văn Lợi mang bình xịt hơi cay và dao dựa đi tìm đối thủ để trả thù.
Đến 23 h 30 phút cùng ngày, Lợi chở Tâm đến nhà của Mộng Tâm.
Sau khi thấy nhóm của Tâm đang ngồi trong nhà, Lợi đứng ngoài còn Hồng Tâm vào dùng dao dựa và bình xịt hơi cay.
Chém, xịt hơi cay vào nhóm của Mộng Tâm.
Cho ông Nguyễn Hồng Thiện, 56 tuổi, bị chém trúng đầu và Mộng Tâm bị chém vào chân và người.
Cả hai đã được người dân đưa đi cấp cứu, trong đó thì ông Thiện bị thương rất nặng trong tình trạng khá nguy kịch.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và sau hơn 2 ngày tích cực truy bắt, lực lượng công an đã bắt giữ được Tâm và Lợi.
Trong khi đó thì liên quan tới nồng độ cồn, một lái xe ở Quảng Ninh đã có hành vi thông chốt.
Khi thấy lực lượng chức năng.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã bàn giao lái xe là Sú Văn Đông và các đối tượng có liên quan cho công an thành phố Hạ Long.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi không chấp hành hiệu lệnh dừng xe, bỏ chạy.
Đe dọa đến an toàn tính mạng, sức khỏe của những người xung quanh.
Trước đó tại km 110+300 quốc lộ 18 qua thành phố Hạ Long, khi tổ công tác ra tín hiệu.
Dừng phương tiện kiểm tra nồng độ cồn, Sú Văn Đông sinh năm 1988, trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Điều khiển xe ô tô mang biển số 30A 45391, trên xe chở theo hai người.
Đã không chấp hành hiệu lệnh mà lao phương tiện qua chốt tăng ga bỏ chạy.
Ngay lập tức, thông tin phương tiện vi phạm được chuyển tới các tổ công tác ở phía trước.
Đồng thời, dùng phương tiện chuyên dụng và loa thông báo yêu cầu lái xe dừng phương tiện.
Tuy nhiên thì Sú Văn Đông đã không chấp hành mà tiếp tục điều khiển phương tiện lạng lách.
Bỏ chạy, đe dọa trực tiếp tới an toàn tính mạng, sức khỏe của những người tham gia giao thông khác.
Sau khi lực lượng chức năng dừng được phương tiện qua kiểm tra nồng độ cồn trong hơi thở của Sú Văn Đông.
Là 0,696 mg trên lít khí thở.
Thưa quý vị, qua gần 6 tháng lập án và theo dõi, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã đấu tranh thành công.
Triệt phá đường dây buôn bán vận chuyển thuốc nổ trên địa bàn thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Theo đó, vào khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 4, tại địa bàn xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ Nguyễn Thị Thủy sinh năm 1976.
Trú tại xã Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, đang vận chuyển 24 kg thuốc nổ và 25 kíp nổ.
Mở rộng chuyên án vào đêm ngày 19 tháng 4 tại xã Quỳnh Lập, tổ công tác đã bắt giữ Lê Văn Đạt sinh năm 1975.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đang vận chuyển trái phép 24 kg thuốc nổ, 25 kíp nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp thu giữ 2,5 mét dây cháy chậm.
Tổng số tăng vật thu được trong chuyên án là 48 kg thuốc nổ, 50 kíp nổ, 2,5 mét dây cháy chậm, 2 điện thoại, một ô tô và một xe máy.
Thưa quý vị, mặc dù các cơ quan chức năng liên tục cảnh báo về những hệ lụy từ lao động xuất cảnh trái phép.
Thế nhưng vẫn có nhiều người dân tin theo lời quảng cáo trên các mạng xã hội để tìm mọi cách xuất cảnh trái phép ra nước ngoài làm thuê.
Với mong muốn là tìm được công việc có thu nhập cao hoặc là thực hiện mục đích khác.
Tuy nhiên thì đa phần trong số họ lại có kết cục giống nhau là đều bị lừa đảo, phải lao động bất hợp pháp cho các chủ nước ngoài.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Yên Bái.
Không kìm được những giọt nước mắt hạnh phúc, bà Nguyễn Thị Hòa trú tại thôn Tân Việt, xã Quy Mông, huyện Trấn Yên.
Đã ôm chặt lấy đứa cháu nội sau gần nửa năm xa cách.
Khi biết cháu bị đưa sang làm việc ở.
Campuchia, bà đã từng nghĩ sẽ không bao giờ được gặp lại đứa cháu của mình nữa.
Cuối năm 2023, Đinh Tiến Tài tin theo quảng cáo trên mạng xã hội Facebook về việc đi làm với mức lương cao.
Nên đã trốn gia đình và vượt biên trái phép sang Campuchia làm việc.
Nhưng không như lời hứa hẹn, khi sang Campuchia, Tài đã bị đưa đến làm việc tại công ty do người Trung Quốc làm chủ.
Bị bắt làm việc nhiều giờ trong ngày, có hôm phải làm đến 2 giờ sáng.
Khi không làm đủ doanh số, còn bị chủ công ty phạt, đánh đập, trích điện.
Vâng, thì lúc đấy là trong 2 tháng học việc xong thì cháu về làm công ty chính thức, làm chính thức. Thì làm được một thời gian một hai tháng thì công ty đấy không trụ được, nó phá sản. Mà chuyển ra một công ty khác, bên đó người từ bên Myanmar về, ông chủ từ Myanmar về lại chuyển cho cháu về đến chỗ gần cửa khẩu Long Bình làm đấy, được gần một tháng không có doanh số thì họ lại chuyển về lại ở khu Osamat. Osamat thì trên đường trốn thì trên đường đi thì.
Lợi dụng sơ hở của quản lý công ty khi đưa người lao động đến nơi làm việc mới.
Tài cùng một số người Việt khác đã trốn khỏi xe ô tô vận chuyển và ở nhờ một nhà dân tại Campuchia.
Ngày 2 tháng 4, Tài liên lạc với lực lượng công an Yên Bái để cầu cứu.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Yên Bái đã liên hệ phối hợp với các cơ quan chức năng.
Kịp thời bố trí người đến hỗ trợ tại vị trí Tài đã cung cấp và đưa về nước an toàn trong niềm vui chờ đón của người thân.
Thì nói thật anh chỉ biết nhờ trong sự nhờ vào các anh bên công an các cấp thôi, chứ gia đình lúc đấy có cũng không biết là dối trí, cũng không biết xử lý như thế nào anh. Đưa cái cháu về bên kia về đến đây thì gia đình cũng rất là phấn khởi và cảm ơn tất cả các ban ngành lãnh đạo của công an tỉnh rồi huyện để là phối kết hợp để giúp gia đình, chúng em rất là cảm ơn. Theo thống kê, từ năm 2023 đến nay, các cơ quan chức năng đã phát hiện trên 100 trường hợp xuất cảnh trái phép đi làm thuê ở nước ngoài.
Đa số các trường hợp này xuất cảnh với mục đích lao động làm thuê, một số lấy chồng nước ngoài.
Trong số những người trở về cho biết.
Nhiều lần bị chủ đánh đập, bỏ đói, giam giữ, có những trường hợp còn phải trả giá bằng cả mạng sống của mình.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh đã tham mưu công an tỉnh ban hành và triển khai nhiều cái kế hoạch tuyên truyền phòng ngừa.
Ngăn chặn tình trạng công dân xuất cảnh trái phép trên địa bàn tỉnh Yên Bái và thực hiện có hiệu quả.
Tổ chức rà soát, nắm tình hình, đồng thời trao đổi thông tin tình hình liên quan với các đơn vị nghiệp vụ đối với công an cấp huyện.
Để làm rõ hoạt động xuất cảnh, nhập cảnh trái phép của công dân địa phương, kịp thời có những biện pháp xử lý đấu tranh với các đối tượng.
Cùng với việc tuyên truyền phổ biến pháp luật, tập trung phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các vụ việc liên quan đến lĩnh vực xuất nhập cảnh trái phép.
Điều tra xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần phải đề cao cảnh giác, không tin, không nghe theo các lời quảng cáo hấp dẫn, thiếu kiểm chứng, không tự trói mình thành nạn nhân của các vụ lừa đảo việc nhẹ lương cao.